Không chấp hành quy định giãn cách xã hội gây ra chuỗi lây nhiễm COVID-19.
Nguyễn Huỳnh Như, giám đốc công ty mỹ phẩm Đông Anh ở thành phố Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu khởi tố về hành vi.
Vi phạm quy định an toàn ở nơi đông người.
Ngày 24 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, phát hiện ngày 9 tháng 9 tại công ty mỹ phẩm Đông Anh.
Đồng thời tiến hành lệnh khám xét nhiều địa chỉ khác của công ty trên địa bàn phường 7 và phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đầu tháng 9 năm 2021, mặc dù toàn tỉnh đang thực hiện quy định giãn cách xã hội.
Nhưng bị can Nguyễn Huỳnh Như đi lại đến nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Bạc Liêu và tiếp xúc với nhiều người.
Đến ngày 9 tháng 9, bị can Như dương tính với virus SARS-CoV-2, kéo theo nhiều chuỗi F0, F1 có liên quan.